Ngày 25 tháng 3, tại trường quân sự tỉnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã đón nhận 80 công dân Việt Nam đang sinh sống, làm việc, học tập tại Cộng hòa Liên bang Đức vào khu cách ly.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hòa Bình đã nhanh chóng làm các thủ tục tiếp nhận, bảo đảm việc cách ly theo đúng quy định.
Công dân đã được cấp phát khẩu trang, nước rửa tay, tờ rơi truyền thông hướng dẫn cách phòng chống dịch COVID-19, bố trí nơi ở theo từng khu vực.
Mỗi tầng cách ly đã để lại một phòng để cách ly riêng biệt các trường hợp nếu bị ho, sốt trước khi được đưa vào khu cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.